Tiếp tục cập nhật về công tác tìm kiếm các nạn nhân trong vụ sạt lở vùi lấp đoàn cứu hộ thủy điện Rào Trăng Ba.
Thưa quý vị, tính đến 19 h 30 phút tối nay, thi thể thứ 13 trong đoàn công tác bị gặp nạn.
Tại trạm Kiểm lâm 67, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, cũng là thi thể cuối cùng đã được tìm thấy.
Mời quý vị cùng đến với những cập nhật từ hiện trường của phóng viên Lương Đạt.
Thưa quý vị và các bạn, cập nhật đến thời điểm 19 giờ 20 phút của tối ngày hôm nay.
Thì thi thể thứ 13 của nạn nhân trong vụ tai nạn ở Rào Trăng Ba đã được tìm thấy.
Hiện tại chúng tôi đang có mặt tại bệnh viện 268 tại thành phố Huế.
Ở đây có rất nhiều người dân đã tập trung để đón thi thể các đồng chí về.
Theo dự báo, bắt đầu từ ngày mai, mưa lớn sẽ tiếp tục ảnh hưởng tới khu vực tìm kiếm các nạn nhân.
Nên công tác tìm kiếm đã được đẩy nhanh để chạy đua với thời tiết.
Và đến 19 h 30 phút tối nay, thi thể cuối cùng trong đoàn công tác bị lũ cuốn mất tích đã được tìm thấy.
Trong số 13 thi thể người gặp nạn đã được tìm thấy, có Thiếu tướng Nguyễn Văn Man, Phó Tư lệnh Quân khu 4.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phong Điền Nguyễn Văn Bình.
Hiện đã có 7 thi thể cán bộ gặp nạn được đưa về nhà tang lễ của Bệnh viện Quân y 268.
Như vậy, sau 4 ngày tìm kiếm tích cực, đến tối nay, toàn bộ các thi thể mất tích tại tiểu khu 67 đã được tìm thấy.
Thưa quý vị, cũng liên quan tới công tác cứu nạn, khắc phục hậu quả sạt lở đất.
Tại tiểu khu 67 và Thủy điện Rào Trăng 3, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện nêu rõ.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình.
Và thân nhân các cán bộ, sĩ quan, chiến sĩ bị hy sinh và công nhân bị tử nạn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các cơ quan, địa phương, đơn vị liên quan khẩn trương xác định danh tính người bị nạn.
Thực hiện tốt việc thăm hỏi, động viên và có chế độ chính sách tốt nhất đối với cán bộ, sĩ quan, chiến sĩ và hậu phương gia đình.
Các công nhân bị tử nạn, đồng thời chuẩn bị các phương án tổ chức lễ tang bảo đảm trang trọng, chú đáo.
Các bộ Quốc phòng, Giao thông Vận tải, Y tế, Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế và các bộ ngành liên quan.
Khẩn trương đưa những người đang bị mắc kẹt do địa hình bị chia cắt ra khỏi nơi nguy hiểm.
Kịp thời bảo đảm lương thực, thực phẩm, thuốc men, cứu chữa những người bị thương.
Và thực hiện tốt việc bảo đảm vệ sinh môi trường, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người.
Và phương tiện của lực lượng tìm kiếm cứu nạn. Hiện nay trên Biển Đông.
Đang hình thành áp thấp nhiệt đới, có thể thành bão, gây mưa lớn ở các tỉnh miền Trung.
Trong đó có khu vực tìm kiếm cứu nạn.
Yêu cầu các cơ quan liên quan tiếp tục theo dõi diễn biến của thiên tai bão lũ.
Để kịp thời ứng phó với tình hình theo phương châm bốn tại chỗ.
Bảo đảm tính mạng tài sản của nhà nước, nhân dân, an toàn hồ đập thủy lợi, thủy điện.
Các công trình trọng yếu, nhất là các tình huống sạt lở đất có thể xảy ra.
Còn tại tỉnh Yên Bái, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 7 kết hợp với không khí lạnh.
Đã gây ra mưa lũ lớn, cuốn trôi hai người dân.
Một người là nữ sinh năm 1990 ở xã Púng Luông, huyện Mù Cang Chải.
Và một người là nam sinh năm 1987 ở thôn Pa Khoang, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu.
Mưa lớn cũng đã làm ảnh hưởng 47 nhà dân.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Đã thành lập đoàn công tác trực tiếp xuống kiểm tra, huy động lực lượng khắc phục thiệt hại.
Huyện Mù Cang Chải và Trạm Tấu đang huy động các lực lượng nỗ lực tìm kiếm người mất tích.
Thưa quý vị, trong khi đó thì áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đang có khả năng mạnh lên.
Thành cơn bão cấp 8 và hướng vào vùng biển các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Dự báo bão sẽ đổ bộ vào rạng sáng ngày kia, ngày 17 tháng 10.
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng.
Tây Tây Bắc với vận tốc là 25 km trên giờ và có khả năng mạnh thêm.
Chiều mai tâm áp thấp cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất tăng lên cấp 7, giật cấp 9.
Sau đó đổi hướng di chuyển theo hướng Tây và khả năng mạnh thành bão.
Dạng sáng ngày 17 tháng 10, tâm bão nằm ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Áp thấp nhiệt đới có thể gây ra mưa lớn cho nhiều tỉnh Trung Bộ.
Cao điểm vào các ngày từ 17 đến 19 tháng 10.
Thưa quý vị, và để chủ động ứng phó với.
Áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đề nghị.
Ban chỉ huy các tỉnh thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện một số nội dung như sau.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Thông báo cho chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí.
Hướng di chuyển để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền, kiểm tra, ra soát.
Sẵn sàng triển khai phương án bảo đảm an toàn đối với các hoạt động du lịch trên các đảo.
Và lồng bè nuôi trồng thủy hải sản ven biển.
Đối với khu vực đất liền, sẵn sàng phương án ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
có khả năng mạnh lên thành bão và diễn biến mưa lũ.
Đồng thời, tiếp tục thực hiện nghiêm túc công điện số 1393 ngày 12 tháng 10 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó tập trung thực hiện việc khắc phục hậu quả mưa lũ.
Ngoài ra, các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao, tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ.
Thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thưa quý vị, vào hồi 15 giờ chiều nay, tại trạm Thủy văn Ấm Thượng trên sông Thao.
Mực nước đã lên tới 24,5 mét, dự kiến sẽ còn tiếp tục lên.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ đã ra lệnh báo động số 1.
Cho ban chỉ huy các huyện Hạ Hòa, Thanh Ba, Cẩm Khê và công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên khai thác công trình thủy lợi Phú Thọ, yêu cầu triển khai lực lượng vật tư.
Phương tiện theo cấp báo động đã quy định, tăng cường tuần tra canh gác phát hiện mọi sự cố.
Hư hỏng của đê kè cống trạm bơm để xử lý kịp thời, thực hiện vận hành cống.
Và trạm bơm ven sông đúng quy trình, bảo đảm an toàn.